Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa xét xử sơ thẩm tuyên phạt Dương Ngọc Đức.
Chú thành phố Buôn Ma Thuột 6 năm tù giam về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2018, Đức là trưởng phòng tổng hợp của Ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Sau đó từ năm 2019 đến tháng 11 năm 2020, chuyển sang làm chuyên viên tại văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Biết Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn đang đầu tư thực hiện dự án trồng rừng, trồng cây công nghiệp.
Tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Vào năm 2010, Đức rủ một số người góp vốn thành lập công ty cổ phần đầu tư, tư vấn đầu tư Đức Nguyên.
Tuy không có tên trong danh sách cổ đông nhưng từ năm 2011 cho đến tháng 10 năm 2018.
Đức đã làm giả 48 tài liệu của công ty để đăng ký thay đổi doanh nghiệp, giả mạo tư cách pháp nhân.
Và ký kết hợp đồng với Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn để được tạm ứng kinh phí 12 tỷ đồng.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà.
Nẵng vừa bắt quả tang đối tượng Trần Văn Viện, chú phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một lượng lớn ma túy thuốc lắc và ketamin.
Ngay tại trung tâm thành phố.
Cụ thể vào tối ngày 6 tháng 4, khi đang đem ma túy giao cho khách trên đường Huỳnh Tấn Phát.
Viện đã bị công an quận Hải Châu ập vào bắt giữ, phát hiện trên người Viện gần 50 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp trung cư nơi trọ của Viện tại đường 29 tháng 3.
Thuộc địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, công an quận tiếp tục phát hiện khoảng 50 gam ma túy đá.
Và gần 10 gram ketamin. Mặc dù có nhà nhưng Viện vẫn thuê trung cư ở khu vực khác.
Để thuận lợi cho việc mua bán và an toàn cho việc cất giấu ma túy.
Viện là đối tượng từng đi cai nghiện ma túy.
Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Lê Đình Nam sinh năm.
2004, Nguyễn Văn Hà sinh năm 2005 và Nguyễn Văn Linh sinh năm 2004 cùng chú ở thành phố Thanh Hóa.
Trước đó tại tuyến đường DT 495 thuộc địa phận xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng trên.
Vận chuyển một túi ni lông bên trong chứa 200 viên nén màu xanh.
Một túi ni lông bên trong chứa 100 viên nén màu hồng.
nghi là ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số viên nén màu xanh và màu hồng trên là ma túy dạng kẹo.
Mua ở thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa với giá 75 triệu đồng, mang ra Hà Nam để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân, công an thành phố Hải Phòng.
Vừa bắt giữ đối tượng Đặng Văn Quý sinh năm 2000, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 29 tháng 9 năm 2021.
Sau khi uống rượu say, đối tượng Quý đã đi sang phòng số 3 thuộc dãy trọ số 798 Thiên Lôi.
Lê Trân, Hải Phòng của vợ chồng người quen cùng quê là anh Hoàng Văn Tám.
Đạp cửa xông vào gây sự thì bị anh Tám đuổi về.
Sau đó giữa hai bên xảy ra giằng co xô xát nhỏ.
Một lát sau, Quý đã cầm một con dao phay dài khoảng 30 cm xông vào dao chém một nhát.
Vào vùng bắp tay và cẳng tay trái của anh Tám, làm anh Tám bị thương với tỷ lệ 17%.
Sau khi gây án, Quý đã bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân.
Khởi tố bị can, ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 5 tháng 4, Quý đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Với hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, Danh Tuấn Anh, chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Khi đang nhậu tại phòng trọ ở thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, Danh Tuấn Anh nghe bạn nói.
Vừa xảy ra mâu thuẫn với anh Sang là người địa phương, Danh Tuấn Anh đã cùng đồng bọn liền mang.
Các loại hung khí như dao, ống tuyếp, dây xích đi tìm anh Sang để đánh.
Khi phát hiện anh Sang và người nhà anh Sang, Danh, Tuấn Anh cùng đồng bọn lao vào đánh.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản. Sau khi sự việc xảy ra, công an đã bắt giữ các đối tượng gây án.
Riêng Danh Tuấn Anh thì bỏ trốn. Được biết, Danh Tuấn Anh là đối tượng từng có 4 tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản, một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị đưa vào cơ sở cai nghiện ma túy bắt buộc, vừa ra tù vào tháng 6 năm 2021 thì tiếp tục phạm tội.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được, tại Nghệ An, Công an huyện Diễn Châu vừa phá chuyên án.
Đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Bước đầu chứng minh số tiền giao dịch ban đầu là hơn 90 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là một đối tượng nữ 50 tuổi.
Đối tượng là Đào Thị Hương, trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu năm 2002, Hương đã hình thành một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Đường dây này gồm ba cấp đại lý, hoạt động có tổ chức và mang tính chuyên nghiệp.
Hàng ngày, các đại lý nhận tin nhắn đánh bạc của người chơi rồi tổng hợp chuyển thông tin qua tin nhắn điện thoại.
Và Zalo cho Hương. Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, Hương sẽ tính toán tiền thắng thua cho các đại lý.
Rồi thông báo qua tin nhắn điện thoại. Sau khi hoàn thành giao dịch, các đối tượng đã lập tức xóa tin nhắn.
Để tiêu hủy tài liệu chứng cứ. Số tiền thắng thua sẽ được thanh toán vào sáng ngày hôm sau.
Bằng hình thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Tôi nhận số lô số đề trong khoảng thời gian là từ 17 giờ đến 18 giờ hàng ngày. Tôi tổng hợp các số lô số đề lại và chuyển cho đại lý cấp trên bằng hình thức tin nhắn. Các đối tượng trong đường dây đánh bạc thì thủ đoạn rất là tinh vi.
tôi tổng hợp các số lô sợi đề lại và chuyển cho đại lý cấp trên bằng hình thức tin nhắn

Tính đến thời điểm đường dây này bị triệt xóa, số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của các đối tượng.
Là hơn 90 tỷ đồng, với lượng tiền mỗi ngày từ 800 triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng.
Riêng trong ngày 3 tháng 4 năm 2022, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng để đánh bạc. Thì trong quá trình đấu tranh chuyên án thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Là nữ giới. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 15 điện thoại di động, 100 triệu đồng tiền mặt,
Thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Với thủ đoạn hứa hẹn xin việc, chuyển công tác hay chạy dự án, đối tượng Nguyễn Hùng Quân.
Sinh năm 1963, trú tại xã Đức Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đã lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản của nhiều người. Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ.
Lợi dụng việc hành nghề thầy cúng thầy bói, Nguyễn Hùng Quân đã đưa ra thông tin bản thân mình.
Có nhiều mối quan hệ và có thể tác động để xin chuyển công tác cho anh Phạm Trung Bảo.
Đang làm việc tại thị xã Ba Đồn về gần nhà ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Nguyễn Hùng Quân đưa ra mức giá tiền nhằm phục vụ cho việc này là 450 triệu đồng.
Tin là thật nên từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến ngày 11 tháng 10 năm 2020.
Anh Bảo đã đưa cho Quân số tiền trên. Sau khi nhận tiền, Nguyễn Hùng Quân hứa hẹn.
Trong thời gian 3 tháng sẽ có quyết định chuyển công tác. Đến hẹn không thấy có quyết định.
Biết bị lừa nên nạn nhân đã tố cáo đến cơ quan công an. Quân khai nhận vì mong muốn có tiền.
Để phục vụ cho nhu cầu cá nhân nên đưa ra thông tin gian dối trên nhằm chiếm đoạt tài sản của anh Bảo.
Chưa dừng lại ở đó, Nguyễn Hùng Quân còn tự vẽ ra dự án xây dựng nghĩa trang công viên Vĩnh Hằng.
Đề nghị nhiều người góp vốn đầu tư để sau này phân lô bán nền chia lợi nhuận.
Với thủ đoạn này, Quân đã chiếm đoạt của nhiều người số tiền hơn 4,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đề nghị những ai là bị hại của đối tượng Nguyễn Hùng Quân.
Đến trực tiếp tại phòng cảnh sát hình sự gặp điều tra viên Nguyễn Trung Thành, số điện thoại 0977 700 102 để phối hợp giải quyết.
Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Thắm, 32 tuổi.
Trú tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Qua thủ đoạn lừa góp vốn để kinh doanh.
Tháng 12 năm 2021, Thắm dùng thủ đoạn gian dối là có mối nhập hàng hóa buôn hoa quả với số lượng lớn có thể bán lãi trong ngày.
Vì có sự quen biết và tin tưởng Thắm nên chị Hương và chị Loan đã chuyển cho Thắm 695 triệu đồng để góp vốn nhập hàng bán.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền góp vốn thì Thắm không nhận hàng.
Mà dùng nhiều thủ đoạn để chiếm đoạt số tiền trên.
Sau nhiều ngày những người này không nhận được hàng nên đòi tiền thì Thắm đã chuyển trả 162 triệu đồng.
Số tiền 533 triệu đồng còn lại đến nay Thắm vẫn chiếm đoạt.
Công an tỉnh Bắc Ninh đang điều tra mở rộng vụ việc liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Thắm.
Đối với nhiều vụ việc liên quan đến hành vi lừa đảo của Thắm đối với nhiều bị hại khác cùng với phương thức thủ đoạn như trên.
Sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đang khẩn trương phối hợp với Viện Kiểm sát cung cấp tiến hành điều tra làm rõ vụ án giết người chôn xác phi tang.
Xảy ra cách đây khoảng 3 tháng tại thôn 4, xóm Trại Thiếc, thôn Trường Xuân 2, xã Trường Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Chiều qua, người dân phát hiện một phần thi thể người bị chôn lấp nên đã hô hoán mọi người đến hiện trường.
Đồng thời báo cơ quan chức năng.
Chiều tối cùng ngày, Đoàn Thanh Trí sinh năm một nghìn chín.
Lao động tự do đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi giết vợ là Trần Thị Kim.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Ngay sau đó, Trí đã bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Theo lời khai của đối tượng, khoảng cuối tháng 12 năm 2021.
Xuất phát từ mâu thuẫn gia đình, Trí đã dùng dao đâm chết vợ mình.
Sau khi gây án, để che giấu tội ác, đối tượng đã đào hố trôn giấu xác vợ trong vườn cà phê.
Hiện cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ vụ án mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Ea Súp.
Điều tra làm rõ một vụ vợ và người tình âm mưu sát hại chồng rồi tạo hiện trường giả treo cổ ở trong rừng.
Tại tiểu khu 281, vườn quốc gia York Don thuộc xã Cư Mờ Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Người dân phát hiện có một người đàn ông đã chết trong tư thế treo cổ, thi thể đang trong quá trình phân hủy nặng.
Nhận tin báo của người dân, công an huyện Ea Súp và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp đến điều tra.
Qua việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tổ công tác xác định đây là một vụ án giết người.
Và nơi phát hiện xác nạn nhân chỉ là hiện trường giả.

Nạn nhân là bị gãy 9 cái, như vậy đây xác định đây là vụ án giết người chứ không phải là một vụ tự tử thông thường. Nạn nhân được xác định là anh Lý Văn Nó ở xã Cư Cờ Bang, huyện Ea Súp.
Nghi phạm chính là Đào Thị Mình, sinh năm 1983, là vợ của nạn nhân, cùng người tình là Lý Văn Quân, sinh năm 1974.
Quân cũng là anh họ của anh nó.
Quá trình điều tra, Mình khai nhận trước đó trong chuyến cùng chồng đi rừng tìm hoa phong lan ở huyện Công Cờ Cho, tỉnh Gia Lai.
Giữa mình và anh nó xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Tức giận vì bị chồng đánh, khi về nhà, mình gọi điện cho người tình là Lý Văn Quân để lên kế hoạch sát hại chồng.
Sau khi thống nhất, mình lấy lý do đến nhà Quân lấy nồi cơm điện, vì trời tối nên kêu chồng đi cùng.
Đến nơi, Quân không có nhà nên mình nói chồng vào dãy tìm Quân.
Khi mình chở anh nó đến khu vực vườn điều thuộc tiểu khu 281 vườn quốc gia York Don, cách nhà khoảng 35 km.
Quân và Mình đánh nạn nhân đến chết.
Sau đó cả hai khiêng xác anh nó lên núi.
Lấy dây thắt lưng đã chuẩn bị sẵn treo cổ nạn nhân lên cây để tạo dựng hiện trường giả.
Tôi mới chạy về, tôi ngồi trên bụng nó, thì vợ nó mới ra cầm cái đá đập vào mặt mặt của ông Lý Văn Nó, thấy xỉu hẳn rồi.
Xong đó thì mình với tôi là dùng dây thắt lưng để buộc cổ Lê Văn Nó là giả thắt cổ chết.
Thác xong thì hai đứa mình xuống núi.
Sau đó thì tôi mới đi.
Đồng Nai thì bị công an bắt.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ vụ án để chuyển truy tố cặp tình nhân trên trước pháp luật.